Thực hiện kế hoạch phục dựng văn hóa và nghi lễ dân gian dân tộc, ngành văn hóa của tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với huyện Tương Dương tổ chức phục dựng một số nghi lễ của tộc người Ơ đu tại bản tái định cư Văn Môn, xã Nga My.
Theo đó, ở các nội dung triển khai bao gồm phục dựng nghi lễ đón tiếng sấm đầu năm, phục dựng sinh hoạt văn hóa dân gian của người Ơ đu, phục dựng trang phục truyền thống của người Ơ đu.
Dân tộc Ơ đu ở huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An hiện còn khoảng hơn 430 người. Năm 2006, người Ơ đu di dân theo chương trình tái định cư phục vụ công trình thủy điện Bản Vẽ.
Ơ đu là một trong số tộc người có dân số ít nhất Việt Nam hiện nay. Việc triển khai thực hiện phục dựng văn hóa dân gian và nghi lễ dân gian dân tộc Ơ đu nhằm giữ gìn, lưu truyền, phổ biến, phát huy cho thế hệ mai sau những giá trị độc đáo mang tính xã hội nhân văn, những phong tục tập quán tốt đẹp về văn hóa dân gian.
Nghi lễ dân gian truyền thống của người Ơ đu, đồng thời góp phần nâng cao nhận thức và lòng tự hào trong cộng đồng, trách nhiệm của các thế hệ, nhất là của thế hệ trẻ trong việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa độc đáo của người Ơ đu.
Qua đó từng bước bảo tồn phát huy giá trị văn hóa truyền thống của người Ơ đu trở thành sản phẩm du lịch văn hóa đặc trưng, góp phần phát triển kinh tế văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh Nghệ An.